Hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam của ngành công thương.
Đã diễn ra vào tối nay tại Hà Nội.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng đã tới dự.
Trong khuôn khổ hội nghị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã cùng lãnh đạo ngành công thương.
Đi thăm các gian hàng tại triển lãm thành tựu 10 năm thực hiện cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam của ngành công thương.
Triển lãm diễn ra tại Cung văn hóa hữu nghị Việt Sô.
từ ngày hai mươi một đến ngày hai mươi hai tháng năm năm hai nghìn mười chín
Với sự tham gia của các tập đoàn lớn.
Trưng bày những sản phẩm dịch vụ công nghệ mới nhất có hàm lượng công nghệ cao.
10 năm qua, ngành công thương cùng với các thành viên khác trong ban chỉ đạo cuộc vận động.
Đã góp phần tạo nên sự chuyển biến mạnh mẽ trên thị trường nội địa.
Tạo được niềm tin và sự quan tâm mua sắm tiêu dùng.
Trong phần lớn người tiêu dùng Việt Nam đối với hàng hóa thương hiệu Việt.
Khơi dậy được tiềm năng dồi dào về nguồn lực và năng lực kinh doanh.
Phân phối của mọi thành phần kinh tế.
Từ chỗ vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam, đến nay.
Đã có nhiều sản phẩm hàng hóa chinh phục được người tiêu dùng.
Trong đó nhiều sản phẩm trở thành niềm tự hào của người Việt Nam.
Tỷ lệ hàng Việt chiếm tỷ lệ cao trên thị trường nội địa.
Từ 80% đến trên 90% tại các kênh phân phối hiện đại.
Và từ 60% trở lên tại các kênh bán lẻ truyền thống.
Một số ngành sản xuất hàng Việt Nam có thế mạnh.
Đã tăng tỷ lệ nội địa hóa và hàm lượng khoa học công nghệ trong sản phẩm.